Nhận được báo cáo về vụ tai nạn, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Truyền đạt ý kiến của Phó Thủ tướng, yêu cầu Ban An toàn giao thông tỉnh chỉ đạo cơ quan chức năng.
Của tỉnh và thị xã Nghi Sơn khẩn trương khắc phục hậu quả, bảo đảm tuyệt đối an toàn giao thông.
Và phòng dịch COVID-19 trong quá trình khám nghiệm hiện trường và điều tra vụ việc.
Lực lượng chức năng sẽ tiến hành xác minh nồng độ cồn của lái xe tải đâm vào xe mô tô.
Xác minh tình trạng quá tải, điều kiện an toàn kỹ thuật của xe ô tô và tổ chức giao thông.
Tại hiện trường trước khi xảy ra vụ việc, đồng thời xác minh tình hình thực hiện các quy định.
Về kinh doanh vận tải và trách nhiệm của chủ xe ô tô, doanh nghiệp.
Phó Thủ tướng phân công Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Tiếp tục nắm tình hình liên tục để phối hợp với lãnh đạo tỉnh chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ việc.
Tổ chức thăm hỏi động viên và chuyển lời thăm hỏi động viên chia buồn của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Lãnh đạo ủy ban tới gia đình nạn nhân, báo cáo tổng hợp tình hình.
Và đề xuất các giải pháp ngăn ngừa không để xảy ra vụ việc tương tự.